Liên ngành Cảnh sát Giao thông Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Hai đơn vị này đã triển khai 72 chốt liên ngành để xử lý tình trạng ùn tắc trong dịp Tết Nguyên đán năm 2020.
Cụ thể, lực lượng thanh tra giao thông phối hợp với các đơn vị liên quan như cảnh sát giao thông.
Công an các quận huyện, bảo đảm giao thông tại 72 vị trí có nguy cơ ủn tắc dịp cuối năm.
Trong đó có 68 nút giao thông quan trọng và 7 vị trí tại khu vực trước các bến xe khách.
Theo đánh giá, những điểm thường xuyên xảy ra ủn tắc giao thông như nhà ga, bến tàu, bến xe.
Những khu vực đông dân cư, giáp danh giữa các quận huyện, những tuyến đường phục vụ thi công các công trình trọng điểm.
Và những điểm được ấn định là nơi tổ chức chợ hoa Tết cần có sự có mặt của các đơn vị.
Bảo đảm giao thông được thông suốt cũng như bảo đảm trật tự an ninh.
Bên cạnh đó, với 68 nút giao thông lớn, các tổ công tác sẽ tập trung điều tiết giao thông thường xuyên.
Riêng các khung giờ cao điểm, sáng từ 6 giờ đến 8 giờ 30, chiều từ 16 giờ đến 19 giờ, tập trung 100% quân số.
Ngoài ra tại các khu vực bến xe và các tuyến tiếp giáp với bến xe.
Lực lượng liên ngành sẽ bố trí 7 chốt trực để tham gia giải quyết ùn tắc giao thông và giữ gìn an ninh trật tự cao điểm Tết.
Công an các phường cũng huy động lực lượng bảo vệ tổ dân phố tham gia giúp việc, giải quyết ngay các điểm ùn tắc phát sinh trên địa bàn.